Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại phiên họp thứ 21.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là việc xử lý các vụ án tham nhũng.
Việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Tại phiên chất vấn, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao.
Về công tác thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng việc thu hồi tài sản còn chưa được như kỳ vọng của Quốc hội và nhân dân. Như vậy thì sắp tới là chánh án là phối hợp với các cơ quan có liên quan làm như thế nào ra sao để mà thu hồi tài sản tham nhũng được nhiều và đạt được theo kỳ vọng. Một số vụ việc người phải thi hành án có nhiều tài sản và đã được kê biên.
Để đảm bảo thi hành án, nhưng việc thu hồi tài sản vẫn chậm. Nguyên nhân được cho là vướng mắc trong xử lý tài sản chung, tài sản riêng. Đây được coi là một điểm nghẽn.
Đề nghị đồng chí Chánh án cho biết quan điểm và hướng xử lý của ngành tòa án về vấn đề này như thế nào?
Về vấn đề này, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết.
Theo quy định của pháp luật, chỉ thu hồi những tài sản tham nhũng.
Vì thế, trong quá trình tố tụng, các cơ quan phải chứng minh được tài sản có nguồn gốc từ tham nhũng.
Muốn công tác thu hồi hiệu quả hơn thì công tác chứng minh phải rất chất lượng.
Là tài sản hình thành trong hôn nhân, cho nên đối tượng tham nhũng thì không thể thu được cái nhà của người ta.
Đấy là quy định của luật.
Thì chúng ta buộc phải tuân thủ.
Tuy nhiên thì các cái đối tượng tham nhũng thì nếu như chúng ta có được cái cơ chế thu tài sản như nhiều nước đã áp dụng.
Tức là cơ chế phi hình sự, tức là tăng cái nghĩa vụ giải trình.
Khi làm cái đó thì 1, 2, 3.
Bốn cái nhà gì đấy gọi là tài sản của vợ chồng.
Nhưng rõ ràng nếu như không cái ông quan chức ấy mà không giải trình được là nó đã được hình thành như thế nào.
Thì cái tính hợp lý của nó mà không được pháp luật công nhận thì cái nghi phạm đấy cũng được tịch thu.
Thì cái này là phụ thuộc vào luật lệ.
Thì chúng ta phải giải pháp căn cơ thì chỉ có thay đổi luật thôi chứ không có cách nào khác.
Tham gia giải trình thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết.
Nguyên nhân khách quan thì có những khó khăn trong bản thân vụ án.
Như số lượng tài sản trong hầu hết các vụ án lớn nằm rải rác ở các địa phương khác nhau trên cả nước.
Nguồn gốc tính pháp lý của nhiều tài sản được kê biên, đưa ra xử lý phức tạp.
Mất nhiều thời gian cần xác minh làm rõ, cần xác định tài sản chung hay riêng.
Về giải pháp trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục bám sát và thực hiện tốt hơn nữa.
Cái chỉ thị số 04 của Ban Bí thư về tăng cường thu hồi tài sản trong các vụ án về tham nhũng kinh tế, rồi bám sát các ý kiến.
Kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trong đó cơ chế phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng và các cơ quan điều phối ở bên đảo.
Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án tối cao ở cấp trung ương và ở cấp địa phương là tổ chức tương tự như vậy.
Đặc biệt là tập trung vào các vụ án lớn đang được dư luận xã hội quan tâm.
Cũng trong phiên chất vấn ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chất vấn xung quanh một số vấn đề khác nhau.
Như việc tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến.
Câu chuyện nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán, cán bộ ngành tòa án.